Trong khi đó, thông tin từ Bộ Y tế Việt Nam cho tới 19 h 30 phút tối ngày hôm qua đã phát hiện thêm một ca mới nhiễm COVID-19, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 30 ca.
Và riêng ngày hôm qua đã có 10 ca nhiễm dịch COVID-19 được công bố.
Như vậy, Việt Nam đã có 30 ca nhiễm dịch COVID-19 tại các tỉnh, thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Thanh Hóa, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Thừa Thiên Huế, Quảng Ninh, Lào Cai và Đà Nẵng.
Cần phải nghiêm túc sàng lọc cách ly ca bệnh COVID-19. Đây chính là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID vào tối ngày hôm qua.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu tăng cường sàng lọc, phân luồng, cách ly ca bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước.
Các cơ sở khám chữa bệnh, cả nhà nước và tư nhân cần phải nhanh chóng sàng lọc, phân luồng cách ly và quản lý điều trị ca bệnh.
Toàn bộ người bệnh có dấu hiệu lâm sàng sẽ được phân luồng tới các phòng chờ khám bệnh.
Phòng khám bệnh riêng biệt.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo còn yêu cầu xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân không thực hiện những quy định này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các nhà mạng, các đơn vị công nghệ.
Cần khẩn trương hoàn thiện phương án tổ chức cũng như các công cụ công nghệ cần thiết để thực hiện khai báo sức khỏe toàn dân.
Và hiện nay đã có quy định khai báo y tế bắt buộc đối với mọi hành khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một đường dây vận chuyển ma túy liên tỉnh từ Điện Biên về Hà Nội tiêu thụ vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đấu tranh và triệt xóa.
Tăng vật thu giữ là 20 bánh ma túy có tổng trọng lượng 6 kg.
Và đây là chuyên án nằm trong kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy trên các tuyến địa bàn trọng điểm của Công an thành phố Hà Nội.
Hai mươi bánh ma túy này có giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng do đường dây của Vàng A Lồng, chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cầm đầu.
Tiến hành điều tra mở rộng, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng có liên quan là Vàng A Páo, chú tại tỉnh Điện Biên và Mông Văn Hợp, chú tại tỉnh Cao Bằng.
Theo các trinh sát, để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng trong đường dây này thống nhất chỉ dùng một loại ngôn ngữ là tiếng Mông để giao dịch với nhau.
Kể cả khi giao dịch với đầu mối cung cấp ma túy là các đối tượng người Lào, các đối tượng cũng chỉ dùng tiếng Mông.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết là đang tạm giữ hình sự đối tượng Thạch Ngọc Sang, trú tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh do đã có hành vi hiếp dâm người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Vào ngày 28 tháng 2, khi Sang neo đậu ghe chở mía gần nhà máy sản xuất đường ở xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú thì có hai em nhỏ lên ghe của Sang chơi.
Đối tượng đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với em gái sinh năm 2006 nên đã rủ hai em uống rượu.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, Sang đã chủ động quan hệ tình dục với bé gái và tiếp tục quan hệ nhiều lần trong đêm.
Đến khoảng 7 giờ sáng ngày hôm sau, em gái cùng bạn được Sang đưa vào bờ để tự về nhà.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn.
Người thân của nạn nhân đã trình báo với cơ quan công an.
Chiều qua, cầu Giang Quan thuộc thôn Lâm Xuân, xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã bị sập một nhịp, khiến cho giao thông lên đập chấm bị tê liệt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định cầu Giang Quan bị sập do trong quá trình múc đất làm đường, thi công.
Cầu mới, đơn vị thi công đã làm sập nhịp ở giữa và cầu rơi xuống sông.
cầu giang quan là một trong những cầu giang quan bị sập
Một trong bốn cây cầu nằm trên tuyến đường độc đạo nối từ thôn Chấm và thôn Tân Xuân về trung tâm xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong.
Đường hẹp giữa những cây cầu trên tuyến xây dựng từ lâu đã xuất hiện sự xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng.
Hiện tại hai đầu cầu đã được phong tỏa và chính quyền xã Triệu Thượng cũng yêu cầu nhà thầu thi công cầu Giang Quan làm cầu tạm để cho nhân dân đi lại chờ cầu mới.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.